Bệnh tại Nghệ An đang có những chiều hướng phức tạp với nhiều ổ dịch có nguy cơ bùng phát. Trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở Quỳ Hợp hiện đang là ổ dịch trên địa bàn huyện Quỳ Hợp khi xuất hiện 16 F0, trong đó có 13 F0 là học sinh. Trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở Quỳ Hợp nằm trên địa bàn thị trấn Quỳ Hợp. Trường có tổng số 293 học sinh đến từ 20 xã trên địa bàn huyện Quỳ Hợp và 42 giáo viên nhân viên. Vào chiều 11 tháng 1, tại ngôi trường này đã ghi nhận 16 ca dương tính với Covid-19, trong đó có 13 em là học sinh và 3 cô nuôi tại trường. Được biết, khởi đầu của chùm bệnh này là học sinh NT.
xin chào và hẹn gặp lại
Sau đó nhà trường đã triển khai xét nghiệm toàn bộ học sinh, giáo viên, nhân viên nhà trường.
Và ghi nhận thêm 12 học sinh, ba cô nuôi nhiễm bệnh.
Xác định đây là chùm bệnh phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quỳ Hợp đã trực tiếp làm việc với nhà trường.
Và chính quyền địa phương để chỉ đạo công tác dập dịch.
Thầy Nguyễn Sơn Hà, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, nhà trường đã tổ chức cách ly những em học sinh F và F1 có nguy cơ cao.
Đồng thời tiến hành phun khử trùng toàn trường, thông báo và động viên các em cùng gia đình.
Hiện nay nhà trường tạm thời cho các em nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Tình hình sức khỏe của các em đang ổn định.
Công tác truy vết được nhà trường thực hiện quyết liệt.
Đến nay đã xác định được 117 F1 của các bệnh nhân.
Ông Hoàng Văn Thái, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Hợp cho biết thêm.
Hiện nay địa phương đã chỉ đạo đưa các học sinh F đi điều trị.
Tại cơ sở thu dung ở trung tâm văn hóa huyện.
Số F1 được đưa về cách ly tại các xã, yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương.
Tổ covid mười chín cộng đồng giám sát chặt chẽ.
Số học sinh F2 được đưa về cách ly tại nhà và phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, tỉnh Nghệ An cũng đã có phản hồi về câu hỏi có hay không.
Việc Nghệ An cấm công dân của tỉnh từ các địa phương có dịch COVID-19.
Về quê vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức họp báo thông tin về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng.
an ninh năm hai nghìn hai mươi một
Ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định, Nghệ An không cấm công dân của tỉnh.
Đang sống và làm việc ở nước ngoài kể từ các tỉnh có tình hình dịch bùng phát mạnh.
Về quê vào dịp Tết.
Tuy nhiên, tỉnh đề nghị công dân phải tuân thủ đúng quy định trong phòng chống dịch.
Tỉnh Nghệ An coi việc công dân trở về quê vào dịp Tết là nhu cầu chính đáng.
Phù hợp với phong tục tập quán, là tình cảm gia đình thiêng liêng.
Cũng tại buổi họp báo này, ông Trần Minh Tuệ, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành văn bản chỉ đạo, giao trách nhiệm cho các sở ngành địa phương.
Xây dựng kế hoạch, kịch bản cụ thể, trong đó có việc tổ chức phân công ứng trực.
Chuẩn bị cơ sở vật chất, phương tiện, vật tư y tế, thường xuyên cập nhật thông tin.
Sẵn sàng ứng phó kịp thời với các tình huống dịch xảy ra trên địa bàn, yêu cầu người dân.
Phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương và khuyến khích người dân làm xét nghiệm.
Có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương.